Đẩy nhanh tiến độ cũng như thực hiện sớm hơn kế hoạch đã dự định. Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Ban giám đốc công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm hỏi, tặng quà tri ân.
Các gia đình anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các đồng chí lão thành cách mạng trên địa bàn của thành phố Cần Thơ.
Tại những nơi đến, đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe các đồng chí nguyên lãnh đạo.
Cùng nhau ôn lại những năm tháng đấu tranh anh dũng bất khuất đầy hy sinh gian khổ.
nhưng cũng hết sức vẻ vang của lực lượng công an, quân và dân thành phố Cần Thơ.
Đồng thời bày tỏ trân trọng cảm ơn những đóng góp, sự cống hiến hy sinh của các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các đồng chí lão thành cách mạng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, đoàn cũng đã trao tặng những phần quà ý nghĩa của Bộ Công an và Công an thành phố Cần Thơ.
Đến các cá nhân và gia đình, đồng thời bày tỏ mong muốn các đồng chí cán bộ hưu trí.
Sẽ tiếp tục đóng góp xây dựng lực lượng công an thành phố ngày càng vững mạnh.
Luôn là tấm gương sáng cho con cháu và thế hệ công an sau này học tập và noi theo.
Thưa quý vị, sau những ồn ào về mức học phí khủng năm học 2000.
Hệ đại học chính quy từ khóa 2019 trở về trước của trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tăng thêm 10% so với năm học vừa qua.
Đây là nội dung được Trường Đại học Y Dược Tp Hcm công bố vào chiều qua.
Theo đó, mức học phí năm học tiếp theo tại trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Dành cho sinh viên đại học hệ chính quy.
Đào tạo trong ngân sách nhà nước sẽ là 1.430.000 đồng một tháng.
Tức 14.300.000 đồng một năm học, tăng 10% so với năm học trước.
Trong khi mức học phí của các bậc đào tạo sau đại học của trường.
Áp dụng với nghiên cứu sinh chuyên khoa 2 là 3.575.000 đồng một tháng, 10 tháng một năm học.
Và cao học chuyên khoa 1 nội trú là 2.145.000 đồng một tháng, 10 tháng một năm học.
Trước đó, nhà trường công bố từ khóa tuyển sinh năm 2000.
Sẽ áp dụng học phí mới dành cho sinh viên khóa 2.
2020 tăng đột biến. Ngành răng hàm mặt 70 triệu đồng, y khoa 68 triệu đồng.
Kỹ thuật phục hình răng 55 triệu đồng, dược học 50 triệu đồng.
Các ngành có mức học phí thấp nhất là 30 triệu đồng.
Trưởng phòng công tác sinh viên nhà trường cho biết hiện nay.
Nhà trường vẫn chưa có quyết định chính thức về mức học phí mới.
Áp dụng cho khóa tuyển sinh năm 2024.
Trường đã xin ý kiến Bộ Y tế về phương án học phí mới.
Và Bộ giao cho trường tự xây dựng cụ thể.
Và sẽ sớm công bố chính thức trước khi tân sinh viên năm nay nhập học.
Cùng với độ quan tâm của cộng đồng về Covid-19.
Những đầu sách về dịch bệnh, kỹ năng sống bắt đầu được tăng cường đầu tư.
Các nhà sách, đặc biệt là đơn vị tư nhân.
Nhìn thấy được nhu cầu này để mở rộng thể loại.
Nên đã kêu gọi nhiều tác giả tham gia.
Đi qua hai mùa dịch và đại dịch tim không đập thình thịch.
Là hai ấn phẩm đạt lượng bán ra ấn tượng trong đợt cách ly xã hội toàn quốc vừa qua.
Khi ca dương tính Covid-19 được phát hiện ở Đà Nẵng.
Bắt đầu thông tin rộng rãi, hai đầu sách này được quan tâm trở lại.
Tác giả cuốn Đi qua hai mùa dịch, tác giả Di Khoa.
Còn đang tập hợp tư liệu để viết tác phẩm mới về đợt chống dịch thứ.
Hai. Thật ra mình có một cái điều tiếc nuối đối với cái quyển Đi Hai Mùa Dịch lần này.
Là mình lại bỏ sót đi Đà Nẵng và Huế.
Mình bỏ đi hẳn một khúc ruột miền Trung.
Vì mình chưa có dịp để trải nghiệm miền Trung.
Trong cái đợt dịch cũng như là hậu dịch.
Thì mình hy vọng rằng là đối với quyển thứ hai của mình.
Thì câu chuyện về miền Trung sẽ được sắc nét hơn.
Ngay trước khi Đà Nẵng có diễn biến phức tạp về dịch.
Thì mình đã có những cái trải nghiệm về sự khó khăn của Đà Nẵng.
Về du lịch của Đà Nẵng.
Mình hy vọng tác phẩm mới của mình sẽ có những cái thông tin nó mới hơn.
Và nó chắc chắn sẽ không phải là phần cập nhật của đi qua hai mùa dịch.
Mà là một tác phẩm format hoàn toàn mới. Một.
Góc nhìn mới hoàn toàn.
Bên cạnh tái bản các ấn phẩm ăn khách vừa qua.
Một số nhà sách cho biết nhiều đầu sách mới về Covid mười chín.
Phải đẩy nhanh tốc độ hoàn thiện để bắt kịp nhu cầu độc giả.
Đơn cử như cuốn ghi chép cẩm nang của tác giả Nam Kha.
Giữa muôn trùng nguy khó vẫn có nhiều lối ra.
Cuốn sách dự kiến ra mắt cuối năm nay.
Nhưng phải đẩy nhanh quá trình in ấn.
Vì thấy sự đón chờ cao từ thị trường.
Thật ra cuốn sách này nó ra đời đặc biệt ở chỗ là.
Khi mà mình viết xong thì mình dự định là nó.
Có thể là xuất bản vào khoảng cuối năm.
Thì lúc đó là nền kinh tế người ta dự báo là vẫn.
Ít nhất qua tới đầu 2021 thì nó mới trở về trạng thái ổn định được.
Nhưng mà là không hiểu sao thì lại đợt dịch đó bùng phát.
Thì cuốn sách này đã được đẩy tiến độ nhanh hơn.
Để mà in cho kịp.
Thì thật ra là qua cuốn sách mình.
Đương nhiên là nền kinh tế là chắc chắn là nếu mà dịch bệnh có hết.
Thì nó cũng khó mà có thể quay trở lại bình thường.
Cả công việc là có nhiều thứ sẽ rất là thay đổi.
Thì trong cuốn sách đó mình cập nhật.
Những cái xu hướng mới, những cái.
Kỹ năng làm việc mới chẳng hạn như là.
Việc ở nhà làm từ xa.
Rồi sử dụng công nghệ như thế nào, vân vân.
Thì để giúp cho mọi người có thể thích nghi được cái môi trường mà tốt hơn.
Ngược lại, một số bộ sách.
Vì quá trình duyệt kịch bản bị chậm trễ.
Tưởng như ra mắt chậm hơn kế hoạch quảng bá.
Lại được giới thiệu đúng vào thời điểm quan tâm.
Covid 19 trở lại.
Bộ 6 cuốn truyện tranh tủ sách Covid mười chín.
Dành cho độc giả từ 7 đến 12 tuổi này.
Là một ví dụ.
Bắt đầu có Covid xuất hiện.
Lần đầu tiên ở Việt Nam thì chúng tôi đã
Tìm hiểu về những cái sách nó liên quan đến này.
Nhưng mà chúng tôi phải chờ tác giả.
Vì đây là truyện tranh và tác giả còn phải vẽ.
Nên chúng tôi có chờ đợi, có chờ đợi.
Và chúng tôi đón chờ từng cuốn.
Từng cuốn một và cái quá trình.
Mà duyệt sách ở Việt Nam.
Nó rất là lâu.
Quá lâu đi, nghĩa là cái cuốn này nó ra phải.
Cách đây phải vài tháng rồi.
Nó cũng rất là lâu vì sách của thiếu nhi.
Nên là các nhà xuất bản cấp phép cũng rất là kỹ lưỡng.
Xem xét rồi chỉnh sửa rất là nhiều thứ.
Nhưng mà cái vấn đề chúng tôi không quan trọng là cái đợt nào.
Vì thực ra chúng tôi chỉ muốn mang đến cho.
Các độc giả nhí.
Có thể hiểu được rõ hơn về.
Cái mối nguy hại.
Của cái con virus này.
Trước đây cái việc mà bán.
Đối với các đơn vị sách thì.
Không phải là điều gì là xa lạ.
Chúng tôi cũng đã.
Có bán online trên rất nhiều các kênh khác nhau.
Tất nhiên là khi cái đợt dịch đến.
Thì cái việc mà.
Tiêu thụ ở những cái sách offline nó bị.
Hạn chế, đang bị giảm đi.
Thì bắt buộc chỉ dựa vào.
Kênh online thôi.
Thì cái việc doanh thu sụt giảm đương nhiên.
Điều đấy là ai cũng phải chấp nhận.
Nhưng mà khi mà cái đợt dịch thứ hai nó xuất hiện.
Thì cái việc đấy nó không còn phải là.
Cái bỡ ngỡ nữa, cũng không phải là.
Một cái sự sốc hoặc choáng bất ngờ nữa.
Thì nói chung là chúng ta.
Vẫn phải tiếp tục để vượt qua.
Những nhà làm sách vẫn nhìn nhận một số thách thức.
Trước mắt giữa cơ hội của dòng nội dung này.
Khi độc giả đã bình tĩnh hơn đối mặt.
với những chính sách phòng chống covid mười chín
Thì đầu sách liên quan dịch bệnh phải được tiếp cận.
Với góc độ mới, những hướng nhìn phản.
Nhiều hơn về giải pháp tương lai.
Do đó những đơn vị này đang trực tiếp đặt hàng.
Và gợi ý cho các tác giả trẻ khai thác tiềm năng.
Trong dòng nội dung viết về Covid-19.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa cho biết.
Từ nay đến ngày 31 tháng 12.
Các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Triển khai việc bù trừ giảm phí sử dụng đường bộ.
Hay còn gọi là phí bảo trì đường bộ.
Cho các phương tiện giao thông đường bộ.
Theo đó, dự kiến có khoảng hơn 800.000 phương tiện.
Được giảm phí bảo trì đường bộ.
Với khoản tiền giảm trừ ước tính trên 310 tỷ đồng.
Trước đó, Bộ Tài chính ban hành.
Thông tư 74.
Quy định mức thu nộp.
Phí bảo trì đường bộ.
Theo đó, từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12.
Ô tô kinh doanh vận tải hành khách được giảm ba mươi.
Phí so với quy định áp dụng trước đó.
Đối với xe tải.
Ô tô chuyên dùng, xe đầu kéo.
Mức phí nộp từ nay đến cuối năm.
Bằng 90% mức thu hiện hành.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Trở đi, các chủ phương tiện thực hiện.
Nộp phí theo quy định trước ngày mười tháng 8.
Tại nút giao Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi.
Đi trung tâm thành phố và hướng ngược lại.
Đều có một làn đường dành cho.
Các xe quay đầu không cần chờ.
Tín hiệu đèn giao thông.
Ý tưởng này nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Cho các phương tiện khi lưu thông.
Cùng với mong muốn là giảm bớt áp lực giao thông.
Tại các điểm quay đầu xe.
Tuy nhiên trên thực tế thì lại xuất hiện những bất cập.
Nguyên nhân là do việc bố trí điểm quay đầu.
Ngay sát tại nút giao.
Và chính điều này đã tạo ra một điểm xung đột.
Khi mà các phương tiện đi thẳng.
Dừng chờ đèn đỏ thì đã chiếm hết cả không gian. Và phản ánh sau đây sẽ làm rõ hơn.
Về vấn đề này.
Mặc dù có biển báo.
Là đường dành cho các phương tiện quay đầu.
Thậm chí là có đến 3 biển báo.
Được đặt cách nhau để nhắc lại.
Tăng thêm dấu hiệu nhận biết cho người tham gia giao thông.
Song không thấm vào đâu.
Biển báo thì mặc biển báo.
Cứ có chỗ trống là lập tức chiếm trọn.
Để dừng chờ đèn đỏ.
Và đèn xi nhan rẽ trái để quay đầu như thế này.
Đành trở nên bất lực.
Mình thấy cái chỗ này.
Giao thông rất là ý thức.
Rất là kém bởi vì.
Họ cứ thấy chỗ trống họ điền vào.
Mặc dù đây là cái đường dành riêng cho người quay đầu ấy.
Nhiều khi mình phải đi mất.
Đi 200 mét mình phải đi mất khoảng 30 phút.
Mình nghĩ đây là một trong những nút giao thông.
Rất là trọng điểm.
Cơ quan chức năng cũng phải xem xét lại để điều chỉnh.
Để sao cho người dân đi được.
Tiết kiệm thời gian hơn và đỡ gây ức chế cho bản thân.
Có người lái xe.
Tình trạng xe ô tô nối đuôi nhau.
Chờ được quay đầu diễn ra bất cứ lúc nào.
Từ giờ cao điểm.
Cho đến cả những ngày cuối tuần.
Việc làn đường này bị chiếm trọn.
Cho thấy những bất cập trong tổ chức giao thông tại nút giao.
Trọng điểm này.
Chính việc đặt vị trí quay đầu quá gần với hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Đã vô tình gián tiếp.
Kích thích những cái tôi ích kỷ.
Của người tham gia giao thông.
Và việc nhường đường rõ ràng là không thể.
Những phương tiện ở bên trên.
Muốn rẽ trái ở trước nút.
Muốn quay đầu chiếc nút.
Nhưng mà cái vị trí quay đầu.
Đặt quá gần nút.
Vị trí đó đặt gần như vậy.
Thì tất cả những phương tiện đi thẳng.
Khi mà đèn đỏ họ lại đậu chờ ở đó.
Và hàng chờ đấy lớn kéo dài.
Dẫn đến là những phương tiện.
Muốn quay đầu không thể thực hiện quay đầu được.
Mà phải chờ cái tín hiệu xanh.
Của phương tiện đi thẳng mới thực hiện được.
Trong tính toán thiết kế.
Chúng ta phải tính toán dự báo.
Lường trước được những vấn đề đó.
Để đưa ra những cái giải pháp thiết kế phù hợp.
Theo các chuyên gia quy hoạch giao thông đô thị.
Nút giao Nguyễn Trãi.
Luôn là nút giao trọng điểm.
Giao thông luôn trong tình trạng căng thẳng, nghẹt thở.
Với thiết kế đường dành cho phương tiện.
Quay đầu đã không được khảo sát.
Và dự báo được cơ bản lượng phương tiện.
Tham gia lưu thông. Cụ thể.
Số lượng phương tiện đi thẳng, phương tiện sẽ quay đầu.
Chưa được tính toán hợp lý.
Nên việc xung đột này diễn ra là lẽ đương nhiên.
Và để giải quyết vấn đề này.
Các cơ quan chức năng cần tổ chức lại giao thông.
Cho hợp lý. Đồng thời.
Sử dụng camera giám sát để xử phạt nguội.
Có như vậy mới nâng cao được nhận thức.
Và cải thiện được tình hình.
Vấn đề này.
Thực ra chúng ta phải lường trước được.
Ngay khâu thiết kế.
Chúng ta phải có được cái khảo sát.
Tính toán và dự báo được.
Lượng xe sẽ quay đầu đó.
Đồng thời cũng phải tính toán.
Dự báo được những lượng xe mà sẽ.
Lưu thông đi thẳng nhưng lại.
Có nhu cầu dừng đỗ ở.
Trước các điểm quay đầu.
Trước các cái nút đèn xanh đèn đỏ.
Trong trường hợp mà cái.
Hàng chờ của phương tiện đi thẳng.
Nó quá lớn.
Các cái dòng rẽ trái.
Không thể tiếp cận được vào các cái ô rẽ trái.
Quá gần nút.
Về giải pháp thiết kế.
Chúng ta sẽ phải điều chỉnh lại cái vị trí.
Cho phép rẽ trái.
Để phương tiện có thể tiếp cận được vào các cái làn.
Và các cái vị trí rẽ trái đó.
Mới thể thực hiện quay đầu được.
Một cơn mưa ngang qua.
Tuyến đường Nguyễn Trãi.
Lại trở nên khổ sở như thế này. Từ hầm chui cho đến đường bên.
Và tại các nút giao.
Cũng đang nối đuôi nhau.
Sẽ thoát ùn tắc như thế này.
Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Hải Dương vừa có công văn về việc.
Tạm dừng công tác đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Và vận tải khách bằng xe ô tô.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu.
Tạm dừng hoạt động các tuyến vận tải khách cố định.
Các tuyến xe buýt có lộ trình.
Đi và đến các bến xe khách.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Bến xe Hải Dương, bến xe Hải Tân.
Bãi đỗ xe tĩnh phía tây thành phố Hải Dương.
Đồng thời tạm dừng hoạt động của các bến xe này.
Các hoạt động kinh doanh vận tải khách.
Bằng xe taxi, xe hợp đồng hoạt động.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Trừ các trường hợp đặc biệt.
Các hoạt động vận chuyển của các tuyến vận tải.
Hành khách cố định liên tỉnh.
Các hoạt động vận tải của xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi không.
Đi qua thành phố Hải Dương và các vùng công bố có dịch.
Vẫn hoạt động bình thường.
Nghiêm cấm không đi vào địa phận thành phố Hải Dương.
Và các vùng có công bố dịch covid mười chín.
Do dịch bệnh covid mười chín.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng tới kế hoạch của hãng hàng không nội địa.
Để đảm bảo hiệu quả khai thác.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tạm thời điều chỉnh phương án khai thác.
Vận chuyển hành khách giữa các nhà ga hành khách.
Cụ thể từ ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Chuyển từ sảnh E.
Sang khai thác tại sảnh A.
B. Đối với các chuyến bay nội địa.
Của hãng hàng không Vietjet Air.
Bao gồm chặng Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội Đà Nẵng.
Hãng hàng không Hải Âu và hãng hàng không.
Pacific Airlines, các quầy thủ tục.
Của các hãng hàng không tại nhà ga T1.
Được phía cảng hàng không quốc tế.
Nội Bài bố trí gồm Vietjet Air.
Tại sảnh A từ quầy A1.
Bamboo Airways tại sảnh A.
Là quầy A25 đến A32.
Tại sảnh B.
Quầy B01 đến B08.
Và B19 đến B25.
Pacific Airlines là sảnh B.
Quầy từ B09 đến B10.
Hải Âu sảnh A.
Sẽ được bố trí linh hoạt.
Khi hãng có nhu cầu.
Đã dành thời gian theo dõi.
Và xin chúc quý vị có một ngày nghỉ cuối tuần nhiều niềm.